Tuyến đường sắt đi qua địa bàn tỉnh Quảng Trị có tổng chiều dài 75,5 km với 62 đường ngang được cấp phép và 26 đường ngang do dân tự phát.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông từ những con đường ngang do người dân tự phát.
Thực trạng này đang là vấn đề khó khăn đối với ngành đường sắt và các ngành chức năng ở địa phương.
Đây là con đường ngang do người dân ở thôn Kinh tế mới, xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị tự mở.
Nhìn những hình ảnh này mới thấy hết được nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông khi người dân đi qua đây.
Gần đấy đến tàu từ đâu là mình dâm tới mình trôi không thể nào biết. Một lần tàu đi qua mà có tiếng còi như vậy là người là nhiều khi khiếp hoặc đó là với người, nhưng mà chưa có cái vấn đề gì gọi là người chết thì chưa, nhưng bị thương là cũng có. Còi là tàu bò nó chạy tung tóe đó, cho nên là tàu tông cùng trâu bò chết một năm như vậy khoảng 15 đến 20 con.
Toàn thôn kinh tế mới xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị có hơn 250 hộ sinh sống.
Phần lớn người dân trong thôn đều đi qua con đường ngang tự phát này.
Bên cạnh việc mất an toàn giao thông từ những đường ngang dân sinh tự phát.
Một bất cập nữa đó là sự thiếu đồng nhất trong việc đấu nối giữa đường bộ và đường sắt.
Do quá trình thi công đường bộ không được đấu nối sát với đường sắt.
Chính vì vậy đã tạo ra những đoạn đường ổ gà gây mất an toàn giao thông như thế này. Khi phương tiện vào các cái điểm đấu nối này thì hầu như các cái mặt đường của nó là nó bị gồ ghề, hỏng hóc, cho nên là mùa mưa lụt thì nó bị trơn trượt, mùa hè thì bụi bặm, đây là cũng một cái nguy cơ để mà tiềm ẩn gây ra tai nạn. Kiến nghị với ngành đường sắt làm đường gom để tạo điều kiện thuận lợi cho cái phương tiện đi lại trên cái đường gom đó và đóng lại tất cả cái đường ngang bất hợp pháp này lại.
Những tháng đầu năm 2017, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù chưa xảy ra vụ tai nạn đường sắt nào.
Nhưng nếu những con đường ngang dân sinh tự phát này không được giải quyết một cách triệt để.
Thì nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông đường sắt sẽ luôn rình rập đối với những người dân đi qua đây.